Theo báo tin tức, ngày 14 tháng 12, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC của Mỹ cho biết.
Chỉ tính riêng trong thời gian từ ngày 4 đến ngày 11 tháng 12 vừa qua.
Biến thể Omicron hiện chiếm gần 3% các trường hợp mắc COVID-19 trong nước.
Cho thấy biến thể mới đang bắt đầu gia tăng ở Mỹ.
CDC ước tính biến thể Omicron chiếm 2,9% các trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 trong tuần.
Kết thúc vào ngày 11 tháng 12, tăng từ mức 0,4% một tuần trước đó.
Con số này được cho là sẽ tăng nhanh chóng khi số ca nhiễm biến thể Omicron tăng đột biến ở các nước khác.
Theo CDC, tại các bang New York và New Jersey.
Biến thể Omicron đã chiếm 13% các trường hợp được giải trình tự gen trong khoảng thời gian trên.
Giám đốc CDC Rochelle Walensky cho biết, dù biến thể Omicron đang gia tăng nhanh chóng.
Song chính quyền Mỹ có các công cụ cần thiết để ngăn chặn, đó là việc tăng cường tiêm chủng phòng COVID-19.
Theo phóng viên.
Thông tấn xã Việt Nam tại Rome ngày 14 tháng 12, chuyên gia của Bộ Y tế Italy Walter Ricciardi dự báo.
Số ca nhiễm biến thể Omicron mới và dễ lây nhiễm hơn của virus SARS-CoV-2 có khả năng tăng cao ở quốc gia này.
Phát biểu với báo giới, ông Ricciardi lưu ý rằng.
Chủng virus mới sẽ phổ biến ở Anh và Đan Mạch vào cuối tuần này.
Bởi vì hiện tại đã chiếm 40% số ca mắc COVID-19 mới tại Anh.
Và dự báo số ca nhiễm tại Italy cũng có thể tăng cao.
Bởi vì xu hướng tăng trưởng của biến thể này là trên thực tế.
Được chứng minh là giống nhau ở tất cả các quốc gia.
Theo số liệu của Trung tâm Phòng chống và Kiểm soát Bệnh tật châu Âu.
Trong 24 giờ qua, châu Âu có 441 ca nhiễm biến thể Omicron.
Nâng tổng số ca nhiễm biến thể này cho đến nay là 2.127 ca.
Trong đó Italy có 27 ca.
Phân tích sơ bộ dữ liệu cho thấy.
Số ca nhiễm nhập khẩu hoặc liên quan đến du lịch hiện chỉ chiếm 13% tổng số ca mắc trên.
Theo VOV, đêm ngày 14 tháng 12.
Bộ Y tế Campuchia đã ra thông báo xác nhận trường hợp đầu tiên.
Nhiễm biến thể mới Omicron.
Trường hợp này là công dân Campuchia, 23 tuổi, đi từ Ghana về.
Bộ Y tế Campuchia cũng đã xác nhận rằng trường hợp bị nhiễm biến thể mới Omicron.
Đầu tiên tại Campuchia, có địa chỉ tại thành phố Bavet, tỉnh Svay Rieng.
Bệnh nhân này đang có thai tuần thứ 15.
Và đã đi máy bay từ nước Cộng hòa Ghana về Campuchia vào ngày 12 tháng 12 năm 2021.
Khi tới sân bay quốc tế Phnom Penh, Campuchia.
Các nhân viên y tế đã phát hiện bệnh nhân bị covid mười chín.
Và bị nhiễm biến thể mới Omicron.
Hiện tại, bệnh nhân này đang được điều trị tại bệnh viện ở thủ đô Phnom Penh.
Ngay sau khi phát hiện trường hợp bị nhiễm biến thể mới Omicron.
Bộ Y tế Campuchia đã ra lời kêu gọi người dân phải nâng cao cảnh giác.
Và thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Theo thông báo của Bộ Y tế Campuchia ngày 14 tháng 12 năm 2021.
Trong 24 giờ qua, nước này ghi nhận 12 trường hợp mắc covid mười chín.
Nâng tổng số ca nhiễm COVID-19 của cả nước lên 120.382 trường hợp.
trong đó có một trăm mười sáu bảy trăm ba mươi hai
116.734 trường hợp đã bình phục.
Đây là số ca nhiễm COVID-19 được ghi nhận hàng ngày thấp nhất trong vòng 75 ngày qua.
Theo VTV News, ngày 14 tháng 12.
Ủy ban nhân dân tp Hcm ban hành khẩn kế hoạch xây dựng thế trận y tế.
Ứng phó với biến thể Omicron.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh đã vạch ra 8 giải pháp cụ thể để ứng phó với biến thể Omicron.
Thứ nhất, thành phố Hồ Chí Minh sẽ tăng cường kiểm dịch y tế tại cửa khẩu hàng không, hàng hải.
Hành khách di chuyển chuyến bay quốc tế phải có xét nghiệm âm tính.
Trong vòng 72 giờ trước khi xuất cảnh.
Tổ chức cách ly kiểm dịch, xét nghiệm kiểm tra SARS-CoV-2 theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Thứ hai, tăng giám sát, phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ mắc covid mười chín.
Tại địa bàn dân cư, cơ quan, xí nghiệp, doanh nghiệp.
Trong đó, lưu ý các trường hợp nhập cảnh bất hợp pháp để sớm cách ly, xét nghiệm theo quy định.
Thứ ba, giám sát bằng xét nghiệm nhằm sớm phát hiện ca nhiễm biến chủng Omicron.
Cụ thể, thành phố xét nghiệm giải trình tự gen tất cả các trường hợp dương tính thuộc hai nhóm.
Người nhập cảnh trong vòng 28 ngày và người tái mắc covid mười chín.
Tất cả các trường hợp trên sau khi phát hiện dương tính với sars cov hai.
Được chuyển đến bệnh viện giã chiến số 12 để cách ly điều trị và làm xét nghiệm giải trình tự gen.
Ngoài ra, có thể tổ chức giám sát ngẫu nhiên một số trường hợp nghi ngờ khác.
Tùy thuộc vào tình hình diễn biến dịch bệnh trong nước và trên thế giới.
Thứ tư, tăng cập nhật thông tin trên thế giới về Omicron để đánh giá đúng mức nguy hiểm.
Chuẩn bị biện pháp phòng ngừa, can thiệp và tổ chức truyền thông phù hợp, hiệu quả.
Thứ năm, triển khai đầy đủ kịp thời việc tiêm vaccine phòng covid mười chín liều bổ sung, liều nhắc lại.
Thứ sáu, kiện toàn và triển khai đồng bộ hệ thống kiểm soát dịch từ cấp thành phố đến huyện, xã.
Ứng phó linh hoạt tùy thuộc cấp độ nguy hiểm của dịch do biến thể Omicron gây ra.
Thứ bảy, tiếp tục triển khai đầy đủ, hiệu quả các trạm y tế lưu động, tổ chức chăm sóc F tại cộng đồng.
Thứ tám, xây dựng kế hoạch triển khai bệnh viện giã chiến hoặc cơ sở thu dung.
Điều trị COVID-19 cấp huyện, sẵn sàng kích hoạt và đưa vào hoạt động ngay khi có yêu cầu.
Thành phố Hồ Chí Minh giao nhiệm vụ cụ thể cho từng đơn vị thực hiện, tinh thần là sẵn sàng ứng phó với biến chủng Omicron.
Bệnh viện Gia Liễu tp Hcm đã tái khởi động bệnh viện giã chiến số 12.
Tiếp nhận, thu dung và điều trị những bệnh nhân nhiễm covid mười chín.
Bệnh viện này cũng vừa điều động khẩn 45 y bác sĩ trở lại bệnh viện giã chiến số 12.
Để chuẩn bị các công tác tiếp nhận, điều trị bệnh nhân trong trường hợp mắc COVID-19 thuộc biến chủng mới Omicron.
Theo kế hoạch, những người nhập cảnh về nước đã có xét nghiệm dương tính với COVID-19.
Sẽ được chuyển về bệnh viện này cách ly, điều trị trong hai khu riêng biệt.
Các nhân viên y tế đang khẩn trương sắp xếp, dọn dẹp phòng bệnh, kiểm tra các trang thiết bị.
Liên quan đến việc cách ly các F0 không có triệu chứng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Y tế đã đồng ý với đề xuất của Sở Y tế tp Hcm chỉ phải cách ly tập trung 7 ngày thay vì 14 ngày như trước.
Điều kiện là đã tiêm đủ hai mũi vaccine và có kết quả xét nghiệm âm tính ở ngày thứ bảy.
Theo đơn vị này, từ khi áp dụng hướng dẫn chuẩn đoán điều trị do Bộ ban hành.
Đặc biệt sử dụng thuốc Monupiravir đã có nhiều F0 hoàn toàn không có triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ.
Thậm chí mất hẳn các triệu chứng chỉ sau một tuần cách ly và có kết quả xét nghiệm âm tính với COVID-19.
Việc tiếp tục áp dụng cách ly hết 14 ngày trong bối cảnh số ca mắc mới gia tăng mỗi ngày khiến tình trạng quá tải là khó tránh khỏi.
Theo VN Express, khi mới được phát hiện, Omicron khiến giới khoa học lo ngại có thể làm trầm trọng thêm đại dịch COVID-19.
Tới nay, dữ liệu cho thấy động lực của biến thể này không cao, hầu hết các triệu chứng ở thể nhẹ.
Ở Anh, các ca Omicron đang tăng nhanh hơn.
Cho thấy biến thể này gây tăng khả năng tái nhiễm cao, tuy nhiên chưa ghi nhận ca tử vong.
Các nhà chuyên môn đã tăng cường nỗ lực để tìm hiểu Omicron sau khi biến thể này được Tổ chức Y tế Thế giới WHO xếp vào nhóm gây lo ngại.
Biến chủng Omicron được gọi là B1.1.529, bao gồm nhiều đột biến có khả năng lây lan và tạo khả năng chống lại hệ miễn dịch.
Dù vậy, hiện chỉ có một số ít ca nhập viện liên quan đến Omicron, các triệu chứng được cho là lành tính hơn so với Delta.
Mới đây, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC đã đưa ra những dấu hiệu thường gặp nhất sau khi nhiễm Omicron.
Theo đó, ho là biểu hiện phổ biến nhất, xuất hiện ở 98% những người bệnh.
Các nhà nghiên cứu Nam Phi mô tả đó là những cơn ho khan kèm theo ngứa ngáy cổ họng.
Các triệu chứng dự kiến sẽ nhẹ hơn ở những người đã tiêm vaccine và từng nhiễm SARS-CoV-2 so với những người chưa chủng ngừa, báo cáo viết.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng cẩn trọng cho rằng đặc điểm của các trường hợp được mô tả trong báo cáo.
Có thể chưa khái quát được hết thực tế, kết luận dựa trên 43 ca nhiễm Omicron.
Chỉ có 7% đối tượng khảo sát không có triệu chứng hoặc triệu chứng không rõ, 93% còn lại có dấu hiệu bệnh.
Các tác giả cảnh báo, ngay cả khi hầu hết các ca bệnh là nhẹ.
Một đột biến có khả năng lây truyền cao vẫn có nguy cơ dẫn đến quá tải cho hệ thống y tế.
Ba triệu chứng phổ biến nhất là ho 89%, mệt mỏi 65%, nghẹt mũi và chảy nước mũi 59%.
Khó thở 16%, tiêu chảy 11% và mất vị giác hoặc khứu giác 8% cũng nằm trong danh sách.
Cho đến nay, chưa có bằng chứng cụ thể cho thấy biến thể Omicron tránh xa được sự bảo vệ của vaccine.
Tuy nhiên, các nhà khoa học đã bày tỏ lo ngại về tác động của các đột biến lớn.
Phân tích ban đầu về chủng này đã làm dấy lên lo ngại vaccine kém hiệu quả hơn đối với Omicron.
Một số chuyên gia y tế và các hãng dược đã cảnh báo hai liều vaccine không đủ để bảo vệ mọi người khỏi biến thể.
Tuy nhiên, liều tăng cường có thể ngăn khoảng 75% nguy cơ nhiễm COVID-19 có triệu chứng.
Theo Vietnamnet, các triệu chứng của Omicron dường như nhẹ hơn so với các biến thể virus SARS-CoV-2 trước đó.
Giới khoa học nhận định đây là kết quả của sự đột biến.
Theo đó, Omicron đã lấy một đoạn vật liệu di truyền từ virus khác, có thể là một loại virus cảm thông thường.
Theo nghiên cứu của tác giả Venki Sourarajan ở Mỹ đứng đầu.
Đột biến này có thể đã xảy ra trong một tế bào có khả năng chứa SARS-CoV-2 và.
Virus cảm thông thường. Điều này có nghĩa là virus lây truyền dễ dàng hơn.
Trong khi chỉ gây ra bệnh nhẹ hoặc không có triệu chứng.
Nhưng hiện vẫn chưa có câu trả lời khẳng định chắc chắn liệu Omicron có dễ lây nhiễm hơn các biến thể khác.
Gây ra bệnh nặng hơn hay vượt qua Delta để trở thành biến thể phổ biến nhất hay không.
Đặc điểm mới của Omicron là kết quả của sự tái tổ hợp virus.
Đó là quá trình hai loại virus khác nhau trong cùng một tế bào chủ tương tác khi tạo ra bản sao mới có một số gen từ cha mẹ, trình tự gen tương.
Xuất hiện lần đầu ở một loại virus corona gây cảm lạnh ở người được gọi là HCoV 229E.
Và trong virus gây suy giảm miễn dịch ở người HIV gây ra bệnh AIDS.
Các nhà khoa học Nam Phi trước đó đã đưa ra quan điểm Omicron có thể xuất phát từ cơ thể của một người.
Có hệ miễn dịch bị ảnh hưởng bởi HIV hoặc một tình trạng suy giảm miễn dịch nào đó.
Những dữ liệu ban đầu ghi nhận, bệnh nhân Omicron đều có các triệu chứng nhẹ.
Phổ biến nhất là ho, nghẹt mũi và mệt mỏi.
Biến thể phát hiện lần đầu ở Nam Phi đã lây ra khoảng.
60 quốc gia và vùng.